Anh P không đồng ý, khi tôi nhất quyết chia tay thì anh P liên tục làm phiền, dựng chuyện không có thật, như từng phá thai nhiều lần, đi cặp kè và đi nhà nghỉ với nhiều người khác nhau và xúc phạm tôi, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của tôi.
Vậy thưa luật sư, tôi có thể kiện anh P với tội xúc phạm danh dự hay không?
Dựa trên những thông tin mà bạn cung cấp thì anh P thường xuyên nói sai sự thật về bạn nhằm gây ảnh hưởng đến hình ảnh, danh dự và nhân phẩm của bạn.
Đây là hành vi vu khống người khác được quy định tại Điều 156 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2017.
Theo đó, người nào thực hiện một trong các hành vi sau đây thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 1 năm.

đối với các hành vi sau một bịa đặt hoặc loan truyền những điều biết rõ là sai sự thật nhằm xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm
Đây là một hành động liều lĩnh và có thể gây tai nạn cho các phương tiện khác đang lưu thông.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại Thành phố Hồ Chí Minh xác minh và xử phạt nghiêm trường hợp trên theo đúng quy định.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.